đây là cơ sở thường xuyên cung cấp hàng chục tấn mắm tôm cho nhiều địa chỉ tại thị trường hà nội